Nhờ vào sự đóng góp quan trọng của nguồn vốn chương trình 135, thời gian qua, đời sống của người dân xã ATK Trung Yên, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang đã có nhiều đổi thay.
Thu nhập bình quân đầu người từng bước được nâng lên, diện mạo nông thôn đang đổi thay từng ngày.
Trong 3 năm từ năm 2016 đến năm 2018, xã Trung Yên, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang được giao hơn 3,5 tỷ đồng vốn chương trình 135.
Nhờ đó, tỷ lệ hộ nghèo của xã Trung Yên giảm từ 65,9% năm 2016 xuống còn 49,4% năm 2018.
Thu nhập bình quân đầu người đạt 1,6 triệu đồng một người một tháng.
Nhờ vào nguồn vốn hỗ trợ trong 2 năm 2016-2017 đã có 32 hộ gia đình trên địa bàn xã đã thoát nghèo. Hiện nay.
100% người dân được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí.
Học sinh sinh viên nghèo, cận nghèo được miễn, giảm, hỗ trợ chi phí học tập.
Và cái nguồn vốn này thì nói chung là.
Tôi đánh giá là rất là thuận lợi cho dân, tạo việc làm cho dân, tạo cái công ăn việc làm rồi thu nhập cho gia đình.
Cái này là tôi thấy rất là phấn khởi.
Nhìn chung là ở thôn này thì cũng còn những hộ nghèo nhiều hơn so với các cái thôn khác.
Thế thì cũng mong rằng nhà nước có cố gắng coi là tiếp tục là hỗ trợ cho đồng bào ở đây để tăng thêm cái thu nhập, có công ăn việc làm.
Riêng năm 2018, xã Trung Yên được hỗ trợ xây dựng 700 mét kênh mương tại thôn Đồng Mà và thủy lợi Nà Nghịa thôn Quan Hạ.
Với tổng số tiền hơn 950 triệu đồng từ nguồn vốn 135.
Các công trình này hiện nay đang được hoàn thiện và dự kiến sẽ đưa vào sử dụng đầu năm 2019.
Ngoài ra, xã còn được tỉnh ủy Tuyên Quang đầu tư xây mới trạm y tế xã và xây dựng hai phòng học mầm non với tổng số tiền 2 tỷ đồng.
Khi mà được đầu tư hai cái phòng học này thì chúng tôi sẽ dồn được học sinh ở các cái điểm lẻ về.
Và tách được học sinh theo độ tuổi để học theo độ tuổi và chất lượng giáo dục thì nó sẽ được nâng cao hơn.
Để đảm bảo thực hiện các cái công trình này để nó đảm bảo và đúng quy định ấy là cũng đã thành lập cái ban quản lý.
Ban quản lý để quản lý, chỉ đạo thực hiện các công trình trên địa bàn xã.
Đồng thời cũng như là chỉ đạo thực hiện trong cái việc thực hiện cái vốn vốn phát triển sản xuất.
Và nữa là.
Cũng đã thành lập cái ban giám sát để khi mà công trình được thực hiện ấy, thì có cái ban giám sát cùng phối hợp để giám sát cái việc thực hiện cái công trình đấy là có đảm bảo hay không.
Triển khai thực hiện có hiệu quả nguồn vốn hỗ trợ của chương trình 135 đã tạo ra diện mạo mới cho nông thôn ở các xã trên địa bàn huyện Sơn Dương nói chung, xã Trung Yên nói riêng.
Nguồn vốn chương trình 135 thực sự tạo đòn bẩy thúc đẩy kinh tế của các địa phương phát triển. Người nghèo có.
Thoát nghèo bền vững. Trong năm 2019, xã Trung Yên phấn đấu giảm tỷ lệ hộ nghèo xuống còn 33%.